Tại tỉnh Nghệ An, lãnh đạo công an tỉnh đã yêu cầu trưởng công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh và Công an tỉnh.
Về công tác ứng phó với bão, thực hiện công tác đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là tập trung đảm bảo vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ, ứng phó, tác nghiệp tại thực địa.
Và giúp nhân dân trong bão, lũ, lụt, lũ quét.
Triển khai lực lượng ứng trực 100% quân số từ chiều ngày 13 tháng 10.
Và sẵn sàng thực hiện lệnh điều động tham gia cứu nạn cứu hộ tại các địa bàn trọng điểm.
Công an tỉnh cũng đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ về các vùng trọng yếu.
Cùng với lực lượng công an tại cơ sở giúp nhân dân phòng chống bão.
Chẳng chống nhà cửa, sơ tán lên vùng cao nhằm bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản.
Cùng với bà con nông dân thu hoạch lúa và hoa màu trước khi cơn bão số 8 đổ bộ vào đất liền.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ do ảnh hưởng của cơn bão số 8.
Tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các địa phương trên địa bàn khẩn trương rà soát.
Bổ sung các vùng có nguy cơ sạt lở đất để thực hiện các phương án ứng phó.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng đã ban hành lệnh cấm biển, ngư dân chủ động đưa tàu vào vị trí an toàn.
Tại Quảng Bình, do ảnh hưởng của cơn bão số 8.
Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh đã có mưa vừa, có nơi mưa rất to.
Nhiều điểm ngập lụt, sạt lở đất gây ách tắc giao thông cục bộ.
Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó.
Với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng, đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Phù hợp với diễn biến của bão, mưa lớn và tình hình cụ thể tại địa phương.
Lực lượng công an đã bố trí lực lượng kiểm soát 8 cano cao tốc ở các địa bàn sung yếu.
Trọng điểm của các huyện, thị xã, thành phố để kịp thời hướng dẫn phân luồng giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn, nước chảy xiết, các khu vực ngập lụt, chia cắt.
Kiên quyết không để người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lũ.
Và hiện nay bão số 8 đang gây gió mạnh vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình.
Và do ảnh hưởng của cơn bão số 8 cho nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 8 giật cấp 9.
Trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8. Tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 7 cũng như là cơn bão số 8 đang sắp đổ bộ vào đất liền của nước ta.
Hiện tại rất nhiều tỉnh thành tại khu vực miền Trung đã bắt đầu có mưa to trên diện rộng.
Để giúp người dân có thể ứng phó với bão, lực lượng công an các địa phương đã triển khai nhiều phương án.
Nhằm hạn chế thiệt hại do bão gây ra.
Lực lượng công an đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín, phù hợp với diễn biến của bão, mưa lớn và tình hình cụ thể tại từng địa phương.
Lực lượng công an cũng đang đẩy mạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn về người, tài sản của nhân dân.
Ra soát phương án, chủ động bố trí lực lượng phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm.
Để sẵn sàng hỗ trợ địa phương sơ tán người dân, cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả thiên tai bão lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay ngày 13 tháng 10, cơn bão số 8 đã đi vào đảo Hải Nam Trung Quốc, cường độ bắt đầu suy giảm.
Do ảnh hưởng của bão số 8 cho nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 8, giật cấp 9, trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông, trên đất liền phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cách Thanh Hóa khoảng 500 km, cách Nghệ An khoảng 510 km, cách Hà Tĩnh khoảng 440 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 300 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ và có khả năng tiếp tục suy yếu dần về cường độ.
Cho đến 4 giờ ngày mai, ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 107,4 độ Kinh Đông, cách Thanh Hóa khoảng 190 km, cách Nghệ An khoảng 200 km, cách Hà Tĩnh khoảng 130 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cảnh báo mưa lớn từ nay đến ngày 13.
Từ ngày hôm nay 13 tháng 10 cho đến ngày 15 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Và từ ngày hôm nay cho đến ngày 15 tháng 10, khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to.
Đề phòng những nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Như vậy, theo dự báo là cơn bão số 8 sẽ có nhiều diễn biến phức tạp, gây mưa lớn trên diện rộng.
Và Nghệ An cũng được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão.
Chính vì vậy mà lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An, trong đó có lực lượng công an, đã triển khai các biện pháp phòng chống bão nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại do bão gây ra.
Và ngay bây giờ, chúng tôi xin được kết nối điện thoại với phóng viên Minh Tâm, hiện nay đang theo chân đoàn công tác, phối hợp với lực lượng tại chỗ lên phương án chống bão cho các địa phương.
Vâng, xin chào chị Minh Tâm và xin chị cho biết là tình hình thời tiết ngay lúc này tại Nghệ An ra sao ạ? Vâng, tại Nghệ An thì trong những ngày qua đã